Trong đợt cao điểm hè 2017, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh sẽ tăng cường kiểm tra hành chính người điều khiển phương tiện, đặc biệt là sau thời điểm 21 giờ.
Đây là hoạt động nhằm đảm bảo an ninh trật tự và ngăn ngừa tình trạng thanh thiếu niên tụ tập đua xe gây rối trật tự công cộng.
Ghi nhận vào đêm ngày chín và dạng sáng ngày 10 tháng 6, đội cảnh sát giao thông tuần tra dẫn đoàn đã phối hợp với cảnh sát cơ động, công an tp Hồ Chí Minh tổ chức tuần tra.
Chốt chặn nhiều khu vực để kiểm tra, đồng thời xử lý các trường hợp vi phạm về an toàn giao thông đường bộ.
Việc kiểm tra tập trung vào những đối tượng thanh thiếu niên đi xe thay đổi kết cấu, điều khiển dàn hàng ngang từ hai xe trở lên và có dấu hiệu nghi vấn tụ tập hoặc nghi đã sử dụng rượu bia.
Hàng đêm thì tất cả các đơn vị trong phòng cũng không phải.
Riêng đội tuần tra đoàn đều triển khai là kiểm tra hành chánh và kết hợp kiểm tra nồng độ cồn.
Những trường hợp mà có vi phạm điều khiển xe có nồng độ cồn vượt quá mức quy định là đều tiến hành lập biên bản tạm giữ phương tiện.
Chỉ trong gần một giờ tại chốt giao thông Phạm Văn Đồng, Lê Quang Định, lực lượng chức năng đã xử lý hàng chục trường hợp vi phạm.
Trong đó các lỗi vi phạm phổ biến nhất là sử dụng nồng độ cồn quá mức quy định hoặc không mang đầy đủ giấy tờ.
Ngoài việc kiểm tra kỹ giấy tờ tùy thân, cơ quan chức năng còn tập trung kiểm tra các trường hợp cất giấu vũ khí.
Công cụ hỗ trợ, ma túy để ngăn ngừa các đối tượng nghi vấn phạm tội.
Các trường hợp vi phạm đều bị cảnh sát giao thông kiên quyết lập biên bản xử lý và tạm giữ lại xe.
Việc lực lượng chức năng tăng cường kiểm tra hành chính sau 21 giờ đã được nhiều người dân, kể cả những người vi phạm cũng đồng thuận.

Thành phố Hồ Chí Minh, trong dịp hè năm nay, nhiều thanh thiếu niên được nghỉ học, thiếu sự quản lý của gia đình nên thường tụ tập, chạy xe gây rối trật tự công cộng.
Để hạn chế tình trạng trên, đồng thời chủ động trong việc phát hiện các đối tượng nghi vấn phạm tội.
Cảnh sát giao thông tp Hcm sẽ phối hợp với các lực lượng nghiệp vụ mở đợt cao điểm phòng chống tụ tập đua xe trái phép.
Trong đó, cảnh sát giao thông có quyền kiểm tra hành chính đối với tất cả người điều khiển phương tiện giao thông từ 21 giờ trở đi.